Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngày 9 tháng 8 năm 2016, tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, xảy ra một vụ giết người hết sức dã man.
Qua công tác điều tra ban đầu, nghi phạm dần được xác định. Thế nhưng để truy bắt được đối tượng gây án là một điều không hề dễ dàng đối với lực lượng chức năng.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ được áp dụng, nhiều lực lượng được huy động tham gia phá án với mục đích cuối cùng đưa hung thủ gây ra tội ác phải về chịu tội trước pháp luật.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này xin chuyển đến quý vị, các đồng chí và các bạn những diễn biến chính trong chuyên án 816B của lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai trong quá trình truy bắt hung thủ.

Cũng như là cái địa bàn chủ yếu là người dân tộc thiểu số sinh sống.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng trinh sát và điều tra viên tiếp cận quần chúng nhân dân.
Và vận động quần chúng nhân dân để tham gia phát hiện tố giác các cái hành vi.
Các biểu hiện xuất hiện của đối tượng tại các địa bàn để thu thập.
Cũng như giúp cho lực lượng điều tra tiến hành truy xét về cái hành vi hoạt động hành trình của đối tượng.
Và đã đem lại hiệu quả rất tốt.
Trong thời gian xảy ra vụ án thì ban chuyên án có phân công.
Điều các lực lượng vào có lúc huy động có đến 200 cán bộ chiến sĩ.
Quá trình đối tượng thì quá là thông thạo địa bàn.
Công việc tiến hành xác minh rồi truy bắt là rất là khó khăn.
Vì đối tượng là người dân tộc mà là người địa phương ở cái khu vực đó.
Trong các truy bắt là rất là vất vả cho cán bộ chiến sĩ.
Trong thời điểm đó xảy ra vụ án thì mưa nhiều.
Rất chi là thất thường.
Việc mà truy bắt đối tượng là rất là khó khăn.
Dù đã điều động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Xong 25 ngày thì báo cáo đồng chí là tôi chia thành 4 mũi.
Tất cả các tổ công tác đều phải hóa trang mật phục ở trên rừng núi sâu.
Và vận động quần chúng nhân dân phối hợp với các lực lượng biên phòng.
Dân quân, rồi công an xã, rồi bà con.
Dù đã điều động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Tập hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án khẳng định hung thủ gây ra vụ thảm án.
Chính là Tần Lao.
dự đoán khả năng đối tượng có thể trốn sang bên kia biên giới
Đối tượng có thể trốn sang bên kia biên giới.
Lực lượng công an khẩn trương phối hợp với lực lượng biên phòng.
Chốt chặn toàn bộ hơn 20 km đường biên thuộc 10 xã biên giới.
Đồng thời trao đổi thông tin với công an Trung Quốc.
Để kịp thời bắt giữ nghi phạm khi bị phát hiện.
Ngoài việc khoanh vùng các mối quan hệ.
Các khu vực đối tượng có thể ẩn náu.
Những nơi có liên quan đến đồng bào dân tộc Giao trên toàn huyện.
Công an huyện Bát Sát đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân huyện.
Ra thông báo nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Sau khi vụ án xảy ra thì công an huyện đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để đồng chí chủ tịch phát hành một công văn.
Cái nhất là đề nghị toàn thể nhân dân trên địa bàn huyện.
Tham gia tố giác tội phạm để nhanh chóng phát hiện ra đối tượng.
Để cơ quan điều tra bắt và xử lý.
Khu vực xảy ra.
Án mạng không có sóng điện thoại.
Lại xa khu dân cư đã gây khó khăn cho các lực lượng phá án trong công tác phối hợp.
Nhưng dù khó khăn, ban chuyên án vẫn đặt ra quyết tâm tìm ra hung thủ.
Trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, khó khăn vất vả nhất của anh em là không hiểu được tiếng bản địa.
Nên khá khó khăn trong việc nghe và hiểu tiếng của đồng bào.
Để thu thập thông tin, tài liệu chứng cứ của vụ án.
Bên cạnh lực lượng trinh sát bám địa bàn Phìn Ngan.
Các mũi chủ công của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Với sự phối hợp của các đơn vị chức năng thuộc công an tỉnh Lào Cai.
Đã không bỏ qua bất cứ chi tiết nhỏ nào dẫn đến manh mối của thủ phạm dù là nhỏ nhất.
Ngày 12 tháng 8, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trực tiếp đến hiện trường nghe và cho ý kiến về công tác điều tra vụ án.
Tại buổi làm việc, Đại tá Đinh Tiên Quân.
Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai báo cáo về tiến độ điều tra vụ án.
Xin ý kiến về các công tác tiếp theo.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận và đánh giá cao Công an Lào Cai.
Đã tích cực triển khai lực lượng áp dụng nhiều biện pháp để điều tra khám phá vụ án.
Đồng thời đồng chí chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát và Công an tỉnh Lào Cai.
Tập trung lực lượng nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm góp phần ổn định tình hình.
Làm tốt công tác tư tưởng để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Nhận được chỉ đạo trực tiếp từ lãnh đạo Bộ Công an.
Các thành viên trong ban chuyên án đã tích cực vào cuộc.
Lúc này, quyết tâm truy bắt bằng được hung thủ gây án được đẩy lên cao hơn bao giờ hết.
Các mũi trinh sát sau khi nhận dấu vết.
Thu thập tài liệu chứng cứ từ những người biết việc đã dựng lại toàn bộ di biến động.
Của những người dân trong vùng hay qua lại địa bàn.
Thế nhưng khó khăn đặt ra đối với lực lượng phá án là đối tượng Tẩn láo lở.
Là người địa phương, thông thả địa bàn.
Có một biệt tài là leo trèo rất giỏi.
Trước đây Tản Láo Lở là người chuyên đi tìm và lấy phong lan giữa rừng già.
Những cây phong lan quý mọc ở vách đá hoặc các cây cổ thụ cao hàng chục mét.
Hắn vẫn leo lên lấy để mang sang Trung Quốc bán kiếm tiền.
Có những lúc lực lượng truy bắt tưởng như đã bắt được đối tượng.
Nhưng do địa hình hiểm trở, hắn lại trốn thoát.
Quá trình chúng tôi truy tìm đối tượng.
Thực ra là đối tượng này rất là manh động và đối tượng thông thuộc về địa bàn.
Khi mình đi ở cái phía cái đường mòn thì đối tượng có thể ở trên núi cao.
Đối tượng lên vách đá trèo lên cây.
Đối tượng quan sát được hết những cái đường đi lối lại và cái cách mình triển khai các đội hình nó như nào.
Thế sau đó là nhiều lần họp rút kinh nghiệm thì chúng tôi cũng đã.
Cuối cùng thì chúng tôi cũng đã sử dụng nhiều cái biện pháp thì cũng đã xác định được.
Tung tích của đối tượng nó rõ hơn.
Các mối quan hệ của Tần Láo Lở tại địa bàn giáp danh như Tà Lùng, Vĩ Kém, Nậm Trơn của xã Cốc Mỹ tiếp tục được các trinh sát bám chặt.
Đang là mùa mưa nên việc đi lại cực kỳ gian nan, mũi vắt nhiều vô kể.
Chỉ dừng chân mấy phút đã thấy cả trăm con vắt đánh hơi người tìm kiếm.
hiện trường vụ án giáp danh với rừng già là rừng vầu
Với rừng già là rừng vầu, khu vực đầu nguồn.
Rậm rạp, dây leo chằng chịt không dễ đi lại.
Thế nhưng với quyết tâm cao độ của lực lượng phá án, vòng vây dần khép chặt.
Đúng như nhận định của ban chuyên án, khi lực lượng công an làm gắt, địa bàn hoạt động của Tẩn Láo Lở ngày càng bị thu hẹp.
Có lần 2 ngày Lở phải ăn nõn chuối hoặc củ mài cầm hơi.
có lần hai ngày lở phải ăn nõn chuối hoặc củ mai cầm hơi
chính vì bị vây kín tên sát nhân này không còn đường trốn chạy
chính vì bị vây kín tên sát nhân này không còn đường trốn chạy

Năm trước, khi chị Mẩy về làm vợ nhà anh này một thời gian, Lở bị gia đình anh này phát hiện khi đang thực hiện hành vi cưỡng hiếp chị Mẩy.
Lở phải chịu phạt vạ số tiền 7 triệu đồng.
Mối thủ tức với gia đình nạn nhân ngấm ngầm dai dẳng trong lò từ đó.
Chiều ngày 9 tháng 8, sau khi sát hại chị Mẩy, Lở quay lại nhà nạn nhân giết cả ba cháu nhỏ, mang xác đi phi tang.
Độc ác hơn, Lở còn lấy súng kíp của gia đình nạn nhân nạp đạn rồi đặt thành bẫy ở cửa bếp, giống như cách mà người Dao vẫn đặt bẫy săn thú nhằm mục đích khi anh này cùng với bố mẹ đi làm nương về.
Đẩy cửa bếp ra, súng sẽ tự động nhả đạn.
Thế nhưng tội ác tay trời của Tà Láo Lở khiến trời không dung, đất không tha.
Rừng xanh đại ngàn, nơi lở.
Trốn những ngày qua cũng không đồng lõa với kẻ xấu, đã bắt cái ác phải bước ra đền tội. Chúng tôi đánh giá một cái việc rất quan trọng thành công của chuyên án này đó là gì? Đó là cái thứ nhất là sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an, đặc biệt của Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương. Thứ hai là sự chỉ
Đạo sát sao của tỉnh ủy, ủy ban cũng như của đồng chí giám đốc công an tỉnh. Và thứ ba, cái thành công ở đây đó là cái mà sự nhiệt huyết của cán bộ chiến sĩ khi tham gia cái vụ án này để trực tiếp bắt cái đối tượng.
Đối tượng Tản Láo Lở bị bắt, đồng nghĩa với sự bình yên đã trở lại với thôn bản Phìn Ngan.
Đồng nghĩa với việc hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng được ngủ trọn đêm sau gần một tháng trời ròng rã, ăn không ngon, ngủ không yên khi kẻ thù ác vẫn còn lẩn trốn. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Như thường lệ, anh Vi Văn Hoài, một người dân bản Phồng, lại mang lưới ra con suối trong ngôi rừng C5 cánh tả cạnh bản để đánh cá.
Trong khi đang thả lưới, anh Hoài bàng hoàng phát hiện một thi thể phụ nữ nằm bên suối.
Sau một lúc định thần, tĩnh trí, tiếp tục đi ngược lên đầu nguồn, anh nhìn thấy xác của hai mẹ con đang úp mặt xuống suối.
Lập tức xuất phát lên xã Tam Hợp trong chiều ngày 2 tháng 7.
Xã Tam Hợp là địa bàn giáp ranh biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Địa hình rừng núi hiểm trở.
Từ quốc lộ 7A muốn vào trung tâm xã.
Phải đi theo con đường đất dài hơn 17 km, đèo dốc quanh co.
Cách chưa đầy 5 km từ trung tâm xã Tam Hợp.
Men theo con đường mòn núi rừng ngoằn ngoèo.
Bản Phồng như lọt thỏm giữa núi rừng, bên khe cặt.
Và bao bọc chung quanh bởi trùng điệp dãy Trường Sơn cao ngất.
Hầu hết người dân bản Phòng đều là đồng bào Tày Pọp.
Trong khi địa điểm xảy ra vụ án thuộc khu vực rẻo cao của xã.
Dân cư thưa thớt. Từ trung tâm Bản Phồng, muốn vào hiện trường vụ án.
Mất hơn 1 giờ đi bộ đường rừng.
Với các lực lượng tham gia phá án.
Thì khó khăn của địa bàn không thôi cũng đã ảnh hưởng lớn.
đến các lực lượng tham gia phá án

Phục vụ cho quá trình phá án.
Còn đối với bà con dân bản, do ít đất sản xuất.
Nên người dân nơi đây có tập quán vào rừng phát rẫy trồng lúa.
Họ dựng lán bằng tre nứa để ở mỗi năm vài tháng.
Có gia đình ở nhiều tháng để bám đất canh tác.
Tuy nhiên, sau khi vụ án xảy ra.
Nhiều người dân sinh sống trong rừng hết sức sợ hãi.
Họ không dám lên nương hay lại gần khu vực án mạng.
Tâm lý lo sợ, bất an khi thấy vụ án kinh hoàng xảy ra.
Một bầu không khí u ám bao trùm cả bản.
Là những gì đang diễn ra với người dân bản Phồng.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường,
Các trinh sát điều tra viên thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Truy tìm dấu vết đối tượng gây án để lại.
Thế nhưng, tại địa bàn xảy ra án mạng, liên tục mấy ngày trời đổ mưa tầm tã.
Làm cho công tác thu thập dấu vết, chứng cứ.
Như đánh đố lực lượng chức năng.
Vụ án này xảy ra trong khu vực rừng sâu.
Nơi bà con sản xuất làm nương rẫy.
Từ bản vào đi bộ khoảng cả tiếng đồng hồ.
Và trong này rất là khó khăn.
Liên lạc không có sóng điện thoại.
Anh em phải hàng ngày, gần như ngày nào.
Các đồng chí và anh em trong đơn vị cũng phải đi bộ hàng chục cây số.
Để thu thập thông tin.
Và đã qua hàng chục ngày, ngày nào cũng giống nhau.
Anh em cũng phải tiến hành đi thu thập tài liệu.
Việc này nó thể hiện tinh thần quyết tâm của anh em.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan chức năng nhận thấy.
Tại hiện trường, nạn nhân Lo Văn Thọ chết ở lán của gia đình.
Với 3 vết chém sâu ở cổ và mặt.
Cách thi thể anh Thọ hơn 50 mét tại bờ suối.
Là thi thể bà Viên Thị Dương, mẹ anh Thọ.
Xuôi theo bờ suối 30 mét là thi thể chị Lê Thị Yến.
Vợ anh Thọ, nằm sấp với 3 vết chém trên cổ.
Trên lưng chị Yến đang địu con trai 8 tháng tuổi.
Cũng đã tử vong.
Song song với công tác nghiệp vụ tại hiện trường vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Tổ chức họp bàn phương án.
Đồng thời, tăng cường thêm lực lượng nắm bắt hiện trường.
Truy tìm manh mối dù là nhỏ nhất.
Trước đó thì công an huyện Tương Dương là được chúng tôi.
Huy động vào hiện trường để tiến hành công tác bảo vệ hiện trường.
Để phục vụ cho quá trình điều tra khám nghiệm hiện trường.
Và trong đêm hôm đó, trong buổi chiều hôm đó.
Thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và phòng PC54 đã ngay lập tức lên đường.
Lên Tương Dương là lúc đấy cũng 9-10 giờ đêm.
Do cái điều kiện địa hình nên là anh em nghỉ lại.
Và sáng mai là 4 giờ sáng.
Là bắt đầu hành quân vào hiện trường.
Để tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường.
Nhận định từ công tác khám nghiệm.
Để có những cái nhận định ban đầu.
Trong quá trình điều tra vụ án ở phòng Tương Dương.
Công việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Vì nơi xảy ra án mạng là rừng sâu.
Không có người chứng kiến.
Cũng như bao hộ khác trong bản.
Gia đình nạn.
Nhân Lo Văn Thọ.
Thường vào rừng dựng lán làm nương rẫy.
Có khi cả năm không về bản.
Kể cả Tết.
Nên khó xác định manh mối quan hệ.
Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Nghệ An đã báo cáo.
Thường trực Tỉnh ủy, lãnh đạo Bộ Công an.
Và các cục nghiệp vụ để xin ý kiến chỉ đạo.
Và phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Trong các ngày mùng 3 tháng 7.
Đến ngày 7 tháng 7, hàng.
Chủ cuộc họp bàn phương án của ban chuyên án.
Đã được tổ chức.
Công an Nghệ An đã huy động 60 điều tra viên.
Trinh sát có kinh nghiệm, năng lực.
Để tập trung đấu tranh làm rõ vụ án.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và sự hỗ trợ của lực lượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Quyết tâm tìm ra manh mối làm rõ vụ án.
Toàn bộ ban chuyên án.
Tập trung lên đó từ.
Thời điểm cao nhất là đến 60 cán bộ.
Điều tra viên, trinh sát viên.
Cũng như.
Lãnh đạo công an tỉnh.
Trực tiếp đồng chí Nguyễn Hữu Cầu.
Giám đốc Công an tỉnh, đồng chí Nguyễn Đức Hải.
Phó giám đốc và.
Toàn bộ ban chuyên án.
Từ trưởng ban đến các phó ban.
Là phải tập trung.
Lực lượng để tập trung điều tra.
Dù đã điều động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án phức tạp.
Địa bàn xảy ra lại là nơi biên giới.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Ban chuyên án đã dựng lên.
Một số đối tượng.
Là người dân tộc.
Trong văn phòng.
Từ cái trình độ nhận thức.
Từ cái biến động hiện trường.
Không có một người nào phát hiện ra.
Được cái hiện tượng này.
Mọi cái biến động hiện trường.
Dừng lên không được.
Trình độ dân trí thấp.
Tiếng nói không phù hợp.
Bất đồng về ngôn ngữ.
Cho nên cái quá trình điều tra.
Gặp rất nhiều khó khăn.
2 tuần sau khi vụ thảm án xảy ra.
Manh mối về đối tượng gây án.
Vẫn chưa rõ ràng.
Các trinh sát vẫn bám hiện trường.
Nhiều chốt chặn được lập ra.
Nhằm truy bắt kẻ gây án.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi.
Ban chuyên án nhận định.
Hung khí gây án là loại dao phay bản to.
Dùng để đi phát rẫy.
Vết chém sâu nên chỉ có người khỏe mạnh.
Mới thực hiện được.
Theo thông tin thu thập được.
Từ người dân bản Phòng.
Anh Lò Văn Thọ là một người hiền lành.
Sống khép kín và không có mâu thuẫn với ai.
Gia đình anh là một trong những hộ.
Nghèo nhất của bản.
Trên đường đuổi theo chị Yến, Thọ phát hiện bà Dương đang tắm, đã tới cứa cổ nạn nhân.
Chị Yến sợ hãi bỏ chạy, bị vấp hàng rào ngã.
Hải đuổi tới, dùng dao cứa cổ hai mẹ con nạn nhân chết ngay trên bờ suối.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ về nhà.
Sau khi cất giấu hung khí, đối tượng thản nhiên lên rừng làm rẫy.
Tuy nhiên, trong quá trình đấu tranh, Hai luôn khai báo gian dối về nơi cất con dao mà hắn sử dụng để gây án.
Điều này đã gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra khi truy tìm vật chứng là hung khí gây án.
Ngày 20 tháng 7, một ngày sau khi đối tượng Vi Văn Hai bị bắt.
Cơ quan điều tra đã tìm thấy được con dao gây án cách hiện trường vụ án khoảng 500 mét.
Trước đó, nghi can đã nhiều lần thay đổi lời khai về địa điểm vứt hung khí gây án.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, trước những tài liệu chứng cứ các điều tra viên đưa ra, đối tượng Vi Văn Hai đã cúi đầu thành khẩn nhận tội.
Đó là đã tập trung điều tra làm rõ thủ phạm, làm rõ cái hành vi giết người của Vi Văn Hai, tức Vi Văn Mằng, và đã làm cho cái tình hình an ninh nông thôn, an ninh vùng biên giới được lập lại.
Củng cố cái lòng tin của quần chúng nhân dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối với Đảng, chính quyền và lực lượng công an nhân dân.
Với chiến công xuất sắc trên, tại buổi họp báo, Bộ Công an đã trích quỹ phòng chống tội phạm.
Trao thưởng mỗi đơn vị phá án 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An trích ngân sách tỉnh từ nguồn quốc phòng an ninh.
trao thưởng mỗi đơn vị phá án mười triệu đồng

trao thưởng các đơn vị tham gia phá án thuộc bộ công an một trăm linh triệu đồng

Và Bộ đội Biên phòng Tam Hợp 50 triệu đồng.
Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An cũng trao thưởng 20 triệu đồng cho các lực lượng tham gia phá án.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Chưa đầy 24 giờ sau chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an tỉnh Nghệ An với sự tăng cường lực lượng điều tra của Bộ.
Đã lần ra manh mối bắt giữ kẻ gây án.
Kết thúc hành trình 17 ngày mai phục rừng sâu.
Truy tìm hung thủ gây ra thảm án tại bản Phòng.
Có thể thấy liên tiếp những ngày đầu tháng 7 năm 2000.
Dư luận xôn xao về hai vụ thảm án và không khỏi hoang mang lo lắng.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo sát sao, quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Và sự mưu trí dũng cảm của các lực lượng tham gia phá án.
Đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin được dừng lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.